Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội và Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Bằng việc tăng cường sử dụng thông tin qua hệ thống camera.
Theo đó, hai cơ quan này đã trang bị máy móc, cài đặt phần mềm, tập huấn để chính thức mở rộng công tác xử lý vi phạm hành chính qua hình ảnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn thành phố tiến hành ghi lại hình ảnh vi phạm thông qua camera và trích xuất làm căn cứ xử phạt.
Các đơn vị làm công tác tuần tra kiểm soát được phân công phụ trách các tuyến đường sẽ bố trí lực lượng ghi hình cơ động trên các tuyến đường thuộc địa bàn do đơn vị mình quản lý.
Trong đó chủ yếu tập trung vào các tuyến đường trọng điểm, các khu vực phức tạp thường xảy ra tai nạn.
Ùn tắc giao thông và tụ tập chạy xe gây dối trật tự công cộng, các tuyến đường không có lực lượng chức năng làm việc.
Cảnh sát giao thông sẽ trích xuất các hình ảnh vi phạm để làm cơ sở thực hiện công tác xử phạt.
Trên cơ sở phần mềm xử phạt, các đơn vị sẽ chuyển thông báo vi phạm đến chủ phương tiện để đến trụ sở đơn vị xử phạt qua hình ảnh.